Sáng qua ngày 30 tháng 3 theo giờ địa phương, trước khi rời La Habana đi thành phố Santiago de Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc và lãnh đạo Hội hữu nghị Cuba Việt Nam.
Tổng Bí thư chúc mừng những thành tích mà Viện Cuba hữu nghị đã giành được trong thời gian qua.
Đặc biệt trong việc duy trì và thúc đẩy quan hệ với bạn bè quốc tế.
Làm cầu nối giữa nhân dân Cuba với nhân dân thế giới.
Đóng góp tích cực vào cuộc đấu tranh của nhân dân Cuba anh em trong việc từng bước phá vỡ thế bao vây.
Cấm vận, góp phần bảo vệ vững chắc thành quả của cách mạng Cuba.
Tổng Bí thư hoan nghênh Hội hữu nghị Cuba Việt Nam đã có nhiều sáng kiến.
Tích cực phối hợp với Liên hiệp các tổ chức hữu nghị có nhiều hoạt động thiết thực.
Góp phần quan trọng vào sự phát triển của quan hệ đoàn kết, hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Khẳng định mối quan hệ Việt Nam Cuba đặc biệt trong sáng, mẫu mực, thủy chung.
Hiếm có trên thế giới, là tài sản quý giá của hai dân tộc.
Tổng Bí thư mong muốn các tổ chức hữu nghị nhân dân hai nước tiếp tục là cầu nối.
Là nòng cốt trong việc tăng cường tình hữu nghị sâu đậm, vững chắc giữa nhân dân hai nước trong thời gian tới.
Sau khi kết thúc các hoạt động ở thủ đô La Habana, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Antonio Maceo thăm thành phố Santiago de Cuba.
Thành phố lớn thứ hai của Cuba, quê hương của vị lãnh tụ Fidel Castro.
Tháp tùng Tổng Bí thư đến thành phố Santiago de Cuba có đồng chí Raúl Castro Ruz.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Đón Tổng Bí thư và đoàn tại sân bay có lãnh đạo Đảng bộ và chính quyền thành phố Santiago de Cuba.
Đại diện cộng đồng người Việt Nam.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là sự kiện đặc biệt.
Là niềm vinh dự to lớn của nhân dân thành phố.
Ngay khi đến thành phố Santiago de Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã viếng mộ anh hùng dân tộc José Martí.
Và mộ tổng tư lệnh Fidel Castro tại công viên Nghĩa trang Santa Ifigenia.
Jose Marti, người anh hùng dân tộc Cuba.
Người đã hiến dâng trọn đời mình cho cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do của Tổ quốc.
Lý tưởng giải phóng dân tộc gắn liền với ước mơ xóa bỏ mọi bất công xã hội.
Mang lại hạnh phúc cho các tầng lớp nhân dân lao động.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định sự nghiệp và tấm gương vĩ đại của José Martí.
Mãi mãi soi sáng con đường mà nhân dân Cuba và Việt Nam đang tiến bước.
Để xây dựng và bảo vệ đất nước ngày càng tươi đẹp.
Tổng Bí thư bày tỏ xúc động khi đến thăm và viếng đồng chí Chủ tịch Fidel.
Tưởng nhớ lãnh tụ kiệt xuất, người sáng lập cách mạng Cuba.
Nhà lãnh đạo cộng sản lỗi lạc và cách mạng kiên cường của các dân tộc Mỹ Latin.
Và phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Fidel là người đồng chí anh em vô cùng thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Luôn sát cánh cùng Việt Nam trong những năm tháng gian khổ của cuộc đấu tranh.
Giành độc lập, thống nhất Tổ quốc, cũng như trong công cuộc bảo vệ, xây dựng phát triển đất nước ngày nay.
Tổng Bí thư khẳng định tên tuổi, cuộc đời trong sáng, tư tưởng và sự nghiệp bất tử của Fidel.
Sống mãi trong sự nghiệp cách mạng Cuba và các dân tộc anh em trên thế giới.
Cũng trong chiều qua theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới thăm.
Bảo tàng lịch sử 26 tháng 7. Bảo tàng trại lính Moncada gắn liền với sự kiện lịch sử.
Ngày 26 tháng 7 năm 1953 tại Cuba. Cuộc tấn công trại lính Moncada vào rạng sáng ngày 26 tháng 7.
Năm 1953 do Tổng tư lệnh Fidel Castro lãnh đạo được ghi vào lịch sử Cuba như những chiến công.
Trói lọi, bản thiên anh hùng ca bất diệt với tinh thần quật khởi và ý chí giành độc lập tự do.
Của nhân dân Cuba anh em, đặt nền móng cho thắng lợi lịch sử của cách mạng Cuba ngày 1 tháng 1 năm.
Năm mươi chín cũng như trong hơn nửa thế kỷ qua. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ xúc động.
Được đến thăm bảo tàng.
Trại lính Moncada, địa danh nổi tiếng đã đi vào lịch sử anh hùng của dân tộc Cuba.
Kỷ niệm 65 năm chiến thắng Moncada, Tổng Bí thư khẳng định cương lĩnh Moncada đã đi vào cuộc sống.
Lý tưởng độc lập, tự do của Marti, của Fidel sẽ mãi mãi trường tồn trong lịch sử Cuba và Mỹ Latin.